Công an huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức vây bắt và xử lý một vụ vận chuyển gỗ lậu quy mô lớn.
Đây là hiện trường vụ bắt quả tang 30 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc trên đoạn đường Trường Sơn Đông qua thôn 5 xã Krông Á, huyện Mờ Rắc.
Những chiếc xe chở gỗ này bị lực lượng công an huyện truy đuổi khi đang đưa gỗ ra khỏi rừng.
Mở rộng hiện trường cách khoảng 3 km, lực lượng chức năng phát hiện thêm một bãi tập kết gỗ với 41 hộp gỗ xẻ chưa xác định được chủng loại.
Thuộc tiểu khu 789, xã Krông Á, huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắc, do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Mờ Đrắc quản lý.
Hiện các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk đang tiến hành xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.